Một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 9 tại xã Minh Tân, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Khiến cho 5 người thiệt mạng và 3 người hiện nay đang phải cấp cứu.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ, Chủ tịch UBND xã Minh Tân cho biết vào đêm Trung thu, tức là vào tối qua.
Một nhóm thanh niên đi xe máy qua địa bàn xã Minh Tân đã xảy ra tai nạn giao thông.
Thông tin ban đầu ghi nhận có 8 thanh niên đi trên 4 chiếc xe máy chạy ngược chiều đã xảy ra vụ tai nạn.
Theo một nhân chứng, nhóm thanh niên trên đi trên nhiều xe máy chạy với tốc độ cao trên đường Dặng Phi Lao Phương Xá thì đã xảy ra vụ tai nạn.
Tại hiện trường có 3 xe máy vỡ vụn.
Vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay, ông Sơn cho biết thêm là có một người tử vong trong vụ tai nạn xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 9.
Như vậy là vụ tai nạn đã làm 5 người tử vong và 3 người đang cấp cứu.